Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, chiều nay 25 tháng 7, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà các mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân gia đình liệt sĩ cùng tập thể cán bộ nhân viên tại Trung tâm nuôi dưỡng và điều dưỡng người có công số 2 Hà Nội.
Cùng đi có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trung tâm nuôi dưỡng và điều dưỡng người có công số 2 trực thuộc Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố Hà Nội, đặt tại xã Viên An, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Hiện nay, trung tâm đang nuôi dưỡng 55 người là bà mẹ Việt Nam anh hùng, mẹ, vợ và các con liệt sĩ, người có công với cách mạng và thương binh.
Đồng thời thực hiện điều dưỡng luân phiên hàng chục ngàn lượt người có công của các quận, huyện trên địa bàn thủ đô và các tỉnh.
Thành phố khác.
Tại đây, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ân cần thăm hỏi, tặng quà, bày tỏ sự tri ân đối với những hy sinh.
Đóng góp của các mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân gia đình các liệt sĩ.
Tổng Bí thư khẳng định, 70 năm qua, kế thừa truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc, thực hiện lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn ghi nhớ, tri ân những đóng góp, hy sinh xương máu của các đồng chí liệt sĩ.
Thương binh, bệnh binh và mong các gia đình, thân nhân các liệt sĩ, người có công luôn sống vui, sống khỏe, sống có ích.
Tổng Bí thư chỉ rõ công tác chăm sóc, phụng dưỡng gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng được Đảng, Nhà nước luôn luôn coi trọng.
Là nghĩa vụ và trách nhiệm của nhà nước, là sự tôn vinh của toàn xã hội, bởi sự cống hiến của người có công với Tổ quốc là vô giá, không có gì có thể bù đắp được.
Đây là tình cảm, đây là bổn phận.
Nghĩa vụ của những người đi sau phải biết ơn người đi trước để bù đắp phần nào những cái mất mát của các gia đình thương binh liệt sĩ.
Một lần nữa xin chúc các cụ, các mẹ, các bác sắp tới có những cái khí thế quyết tâm mới nhân cái đà kỷ niệm 70 năm này lên để làm tốt hơn nữa cái việc đền ơn đáp nghĩa rất là cao quý này.
Tổng Bí thư hoan nghênh và biểu dương Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và tập thể cán bộ, nhân viên tại Trung tâm nuôi dưỡng và điều dưỡng người có công số 2 Hà Nội.
Những năm qua đã làm tốt công tác chăm lo, thực hiện đầy đủ các chế độ chính sách cho thương bệnh binh và gia đình người có công với cách mạng.
Đồng thời đề nghị tập thể lãnh đạo, cán bộ nhân viên, người lao động của trung tâm tiếp tục nâng cao hơn nữa tinh thần trách nhiệm, chăm sóc các cụ như chính những người thân ruột thịt của mình.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ cao quý.
Trung tâm đang đảm trách.